Kính thưa quý vị, sau khi bản tin Nhịp sống 24/7 phản ánh về việc tình trạng xe ben phóng nhanh đua tốc độ.
Trên tuyến đường Trường Chinh Cộng Hòa, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp với phóng viên bản tin ra quân xử lý về tình trạng này.
23 giờ đêm ngày 14 tháng 4, nhiều phóng viên báo đài hay tin đã có mặt tại trụ sở đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất.
Tất cả đã sẵn sàng cho chuyến tuần tra đêm.
Đường Trường Chinh lúc 23 giờ 50 phút. Không giống như mọi đêm trước, sự xuất hiện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Khiến nút giao thông trở nên yên bình một cách kỳ lạ.
Không còn cảnh xe ben dàn hàng ngang, không còn tiếng gầm rú, chỉ có một chiếc xe tải nóng vội xuất phát trước giờ quy định 5 phút. Mình biết giờ này là đang đang giờ cấm không? Biết, nhưng mà tại giờ đầu năm hàng hóa nó cũng ít, xong rồi giờ mà nhiều xe quá giờ không đua tài vô.
Từ nút giao thông cổng khu công nghiệp Tân Bình đến ngã ba Mũi Tàu, Trường Chinh, Cộng Hòa chỉ dài khoảng 2.000 m.
Nhưng tốc độ cho phép là 80 km trên giờ và được phép chạy cả ba làn đường.
Đây là một bất cập.
Không có camera ghi hình để phạt nguội, vắng bóng cảnh sát giao thông là đua tốc độ.
Đây là những khó khăn.
Tăng cường tuần tra liên tục từ 0 giờ đến 6 giờ sáng hàng đêm liệu có phải là giải pháp tối ưu?
Việc xử lý vi phạm về tốc độ gặp khó khăn.
Do các phương tiện ô tô mà lưu thông chạy phải trên từ 85 km trên giờ trở lên mới bị xử lý.
Cái khó khăn tiếp theo là các phương tiện ô tô tải ben này thì hoạt động rất là tinh vi.
Thường là trốn tránh sự kiểm tra kiểm soát của cảnh sát giao thông.
Sau khi bản tin này lên sóng, có thể con đường Trường Chinh Cộng Hòa sẽ êm ả được vài ngày.
Nhưng đối với những người phải mưu sinh hàng đêm.
Họ đã thành bản năng sinh tồn, vội vã tấp xe vô lề đường.
mỗi khi nghe tiếng gầm rú quen thuộc của những hung thần đường phố.
Không lẽ hàng đêm phóng viên lại đi ghi hình?
Không lẽ cảnh sát giao thông cứ phải túc trực mãi ngoài đường?
Và không lẽ chúng ta không có giải pháp nào khác?